Tại Quảng Bình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã tiến hành đấu tranh đối với tụ điểm đánh bạc tại nhà Đoàn Công Nông.
Chú thành phố Đồng Hới, bắt quả tang 7 đối tượng liên quan và thu giữ hơn 200 triệu đồng.
Qua kiểm tra tại phòng ngủ tầng 2 của đoàn công nông có 7 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Trong đó có 5 đối tượng đang thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức bài cào ba cây.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.
Trong đó tổng số tiền thu giữ tạm giữ là hơn 219 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Dương Văn Bình.
Chú thành phố Châu Đốc về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, ngày 19 tháng 10 năm 2023, trong lúc Dương Văn Bình đưa Võ Thị Kim Luận, Dương Văn Nam và Phan Thị Trà My.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia về đến khu vực khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Thì bị tổ công tác của lực lượng biên phòng phát hiện bắt quả tang.
Quá trình điều tra xác định trong 2 ngày 17 và 19 tháng 10 năm 2023, Bình đã nhiều lần tổ chức cho Luận, Nam và My xuất cảnh.
Nhập cảnh trái phép qua lại biên giới Việt Nam Campuchia để thu lợi bất chính.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Dương Văn Bình 5 năm tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Thưa quý vị, theo kế hoạch ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xét xử bị cáo Trần Quý Thanh cùng với hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Phiên tòa dự kiến kéo dài đến ngày 25 tháng 4.
Vụ án có 4 cá nhân được xác định là bị hại gồm các ông bà Đặng Thị Kim Oanh, Nguyễn Văn Trung.
Lâm Sơn Hoàng và Nguyễn Huy Đông, 35 cá nhân khác được xác định là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2020, các bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Ngọc Bích, Trần Uyên Phương.
Thông qua môi giới đã cho các ông bà Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và Đặng Thị Kim Oanh.
Vay tiền với lãi suất là 3% mỗi tháng. Tuy nhiên, các bị cáo yêu cầu các chủ tài sản dự án phải thực hiện.
Việc ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản, cổ phần của dự án để che giấu bản chất của.
Cho vay khi chủ tài sản, cổ phần của dự án là bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc.
Nợ lãi theo thỏa thuận thì các bị cáo lại lý do để không trả lại tài sản cho chủ tài sản.
Như vậy, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương.
Trần Ngọc Bích đối với các tài sản của bốn bị hại là hơn 1.048 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa phá thành công chuyên án làm tàng trữ lưu hành tiền giả.
Tỉnh bắt nhiều đối tượng liên quan, thu giữ số tiền giả đặc biệt lớn.
Từ vụ việc bắt giữ hai đối tượng sử dụng tiền giả mua hàng trên địa bàn huyện Vị Thủy là.
Huỳnh Hoàng Đức Anh sinh năm 2003 và Cao Nhất Ý sinh năm 2007. Cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Hậu Giang đã mở rộng điều tra, thực hiện lệnh bắt khám xét nơi ở đối tượng.
Trần Thẩm Linh sinh năm 2000 tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Thu giữ tổng cộng hơn 600 triệu đồng tiền giả thành phẩm và chưa thành phẩm loại 500.000 đồng.
Qua đấu tranh bước đầu Linh khai nhận làm tiền giả từ tháng 1 năm 2024, sau đó đăng bán trên mạng.
Xã hội với giá là 1 triệu đồng, lấy 4 triệu đồng tiền giả và đã bán được 160 tờ tiền giả mệnh giá 500.
Cho một số đối tượng, trong đó có Hoàng Đức Anh và Cao Nhất Ý.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố tạm giam Trần Thẩm Linh về tội làm.
Tàng trữ lưu hành tiền giả, khởi tố Huỳnh Hoàng Đức Anh, Cao Nhất Ý về tội lưu hành tiền giả.
Ngoài ra, công an tỉnh Hậu Giang đã phối hợp với công an các tỉnh Tiền Giang, Cà Mau.
Bắt và khởi tố thêm 3 bị can để điều tra về các tội lưu hành, vận chuyển và tàng trữ tiền giả.
Một vụ cướp tiệm vàng đã xảy ra trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ do anh Lê Văn Hân làm chủ.
Đối tượng Đinh Quang Minh sinh năm 1988 đã dùng dùi cui điện để uy hiếp.
Đe dọa và đập phá cân tiểu ly, gương soi nhằm mục đích cướp tài sản là vàng bạc trang sức đang trưng bày ở trong quầy.
Vụ việc xảy ra vào 12 h 20 phút trưa ngày hôm qua 22 tháng 4.
Lúc này trong tiệm vàng có hai vợ chồng anh Lê Văn Hân và hai khách hàng.
Thế vậy hai khách hàng đã chạy ra ngoài chi hô.
Nghe tiếng chi hô của người dân, Đại úy Vũ Thế Dũng, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng với Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng, cán bộ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Phú Thọ.
Đang dừng đèn đỏ gần đó đã có mặt kịp thời, phối hợp với quần chúng nhân dân chặn cửa không cho đối tượng tẩu thoát.
Đồng thời tuyên truyền vận động để đối tượng chấp hành.
Sau khoảng 15 phút, đối tượng Minh đã buông hung khí đầu hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án, khởi tố nhóm đối tượng.
Có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng.
Đối tượng Phạm Quang Bảo, 37 tuổi, ở xã Bình Trương, huyện Bình Sơn bị khởi tố bắt giam về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đối tượng Võ Thành Công, 49 tuổi, ở phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Tống Đình Khánh, 40 tuổi, ở xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa, bị khởi tố về tội đánh bạc.
Kết quả điều tra xác định đầu năm 2024, Bảo sử dụng điện thoại di động.
Đăng nhập vào website tổ chức đánh bạc cho các thành viên cấp dưới.
Gồm Tống Đình Khánh, Võ Thành Công cùng một đối tượng khác với tổng số tiền đánh bạc là trên 1 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng.
Lãnh đạo UBND xã Ea Katu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào chiều ngày hôm qua xác nhận.
Trên địa bàn xã vừa xảy ra vụ ba học sinh đuối nước thương tâm khi đang trên đường đi học về.
Ba nạn nhân tử vong hiện đang là học sinh lớp 3 và lớp 4 tại trường tiểu học Nguyễn Đức Cảnh, xã Ea Katu.
Thông tin ban đầu vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua, một nhóm 5 học sinh tan học đi về nhà.
Khi đi ngang qua hồ Việt Đức 4, xã Yakatu, có ba học sinh rủ nhau xuống hồ tắm.
Trong lúc vui đùa, không may cả ba em đều trượt chân xuống vũng nước sâu và bị đuối nước.
Một lúc sau có một em nhỏ đi qua khu vực trên phát hiện ra vụ việc nên đã hô hoán nhờ người lớn đến ứng cứu.
Ngay sau đó, nhiều người dân đã lao xuống hồ tập trung cứu ba học sinh và đưa các em đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, các bác sĩ xác định cả ba em đều đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Sau vụ việc, lãnh đạo UBND xã Ea Katu đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn cùng với gia đình các nạn nhân.
Mở rộng đề án tiếp nhận nuôi dưỡng trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với chính quyền xã Hua Chai, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Vừa tổ chức đón nhận và nuôi dưỡng hai cháu có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Hai cháu là Ly A Hậu sinh năm 2015 và cháu Ly Thị Xia sinh năm 2016 có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mẹ đẻ đã chết và bố đẻ bỏ đi khỏi địa phương, các cháu không có ai chăm sóc nuôi dưỡng.
Đề án tiếp nhận nuôi dưỡng trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Được triển khai từ tháng 9 năm 2021, đến nay công an tỉnh đã tiếp nhận chăm sóc, nuôi dưỡng 35 trẻ em.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Thưa quý vị, việc sử dụng Internet mang đến cho học sinh ở vùng sâu, vùng xa nhiều thuận lợi.
Về học tập, giao tiếp, giải trí và tiếp cận các dịch vụ khác.
Thế nhưng không gian mạng cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ thiếu an toàn với các em.
Khi mà chỉ có 10% trẻ em, thanh niên dân tộc thiểu số sử dụng Internet là có hiểu biết về an toàn trực tuyến.
Chính vì vậy nên việc trang bị cho các em học sinh những kỹ năng tự bảo vệ mình trên không gian mạng.
đã được tạo ra
Đã được đặc biệt chú trọng thông qua môi trường giáo dục.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại huyện miền núi Xín Mần của tỉnh Hà Giang.
Cũng như hầu hết các trường phổ thông ở huyện Xín Mần, trường phổ thông dân tộc bán trú.
Tiểu học và trung học cơ sở Tả Nhiều đã được trang bị phòng tin học với hệ thống máy tính.
Kết nối internet để phục vụ nhu cầu học tập, tra cứu của học sinh.
Và đây cũng là phương tiện chính để các em kết nối trên môi trường mạng.
Thực tế, học sinh đồng bào dân tộc ở miền núi có sự tiếp cận internet.
Ít hơn so với ở đô thị.
Nhưng khi tham gia môi trường mạng thì các em lại có nguy cơ mất an toàn nhiều hơn.
Các em ở đây lại càng rủi ro cao hơn, mặc dù có thể các em sử dụng điện thoại ít hơn.
Nhưng mà chính các em lại là dễ bị tổn thương hơn là ở thành phố, vì bố mẹ ở thành phố.
Được biết để trang bị cho các em.
Thế nhưng mà ở đây thì bố mẹ lại không biết thông tin và chính là vậy.
Phải trang bị cái kiến thức cho các em để mà nó an toàn.
Để góp phần hình thành môi trường Internet an toàn cho học sinh trên địa bàn.
Nhiều giải pháp đã và đang được các nhà trường triển khai như tuyên truyền hướng dẫn bằng nhiều hình thức.
Tăng cường kỹ năng cho học sinh trên môi trường mạng.
Tạo ra những sân chơi an toàn và lành mạnh để thu hút học sinh.
Đặc biệt là phối hợp tích cực với gia đình trong việc quản lý con em sử dụng điện thoại thông minh có kết nối internet.
Để mà nâng cao nhận thức đấy thì thứ nhất là đối với các em thì giáo viên chủ nhiệm phải là người quan tâm sát sao nhất.
Kiểm soát cũng như là phối hợp với phụ huynh để làm sao mà cho con em mình sử dụng máy.
Máy tính cũng như sử dụng điện thoại một cách thông minh, một cách an toàn.
Thế còn đối với các trường hợp mà các em vào các trang mạng, ví dụ như Facebook hay Zalo, TikTok.
Thì đối với những trường hợp đó thì các thầy cô giáo cũng sẽ hỗ trợ thêm các em để làm sao mà biết cách tự bảo vệ mình.
Bảo vệ bản thân mình để làm sao tránh những trường hợp là bị lừa đảo trên mạng.
Cùng với đó, lực lượng công an địa phương phối hợp tích cực với các ban ngành triển khai nhiều hoạt động cụ thể.
Để trang bị những kỹ năng cần thiết cho học sinh khi tham gia vào môi trường mạng.
Đồng thời tăng cường các biện pháp nghiệp vụ nhằm đấu tranh và phòng ngừa tội phạm mạng.
Công an huyện cũng đã tham mưu với phòng giáo dục có sự chỉ đạo các nhà trường trong công tác giáo dục học sinh về an ninh mạng.
Đã hướng dẫn phối hợp chặt chẽ với các nhà trường trên địa bàn huyện.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức, các kỹ năng tương tác sử dụng mạng xã hội an toàn cho trẻ em.
Cho học sinh trên địa bàn hết sức cụ thể, phù hợp với nhận thức, lứa tuổi và đặc điểm tâm lý của các em học sinh.
Trực tiếp hỗ trợ triển khai các mặt công tác biện pháp nghiệp vụ công an.
Để nắm tình hình, đấu tranh xử lý các trường hợp vi phạm về an ninh mạng. Nhà trường với các chú công an đã dạy cháu là đến những.
Mối nguy hại về trên không gian mạng. Đối với học sinh ở vùng cao biên giới Hà Giang.
Việc xây dựng kỹ năng sử dụng internet và mạng xã hội một cách an toàn.
Không chỉ giúp các em tự bảo.
Vệ trước các hình thức bạo lực lừa đảo trên không gian mạng.
Mà còn nâng cao nhận thức cho thanh thiếu niên dân tộc thiểu số.
Trong phòng chống tảo hôn và phòng chống mua bán người.
Ngày hôm qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau.
Phối hợp với ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Cà Mau.
Đã tổ chức tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cho hơn 1.400 giáo viên, học sinh của trường.
Tại buổi tuyên truyền, các em học sinh đã được nghe thông tin.
Về tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian qua, nguyên nhân, hậu quả các vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến học sinh, tuyến đường, thời gian, phương tiện, độ tuổi.
Lỗi vi phạm liên quan đến tai nạn giao thông nhiều nhất.
Để giúp các em tự phòng tránh.
Bên cạnh đó, các em còn được tuyên truyền về một số nội dung.
Của luật giao thông đường bộ.
Thưa quý vị, vừa qua đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Từ năm 2009 đến hết năm 2015.
Tại đây, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Dương Đức Tuấn cho biết.
Do hạn chế về hạ tầng, điều chỉnh quy hoạch chung có lĩnh vực giao thông.
Thành phố sẽ thay thế BRT Kim Mã Yên Nghĩa bằng tuyến đường sắt đô thị số 11.
Như vậy, sau 8 năm đi vào hoạt động, hiệu quả của buýt BRT đã không được như kỳ vọng.
theo đoàn giám sát của ủy ban nhân dân tp
Số 1 Kim Mã Yên Nghĩa được đưa vào sử dụng từ tháng 12 năm 2016.
Với tổng mức đầu tư trên 55 triệu đô la Mỹ, tức là khoảng 1.100 tỷ đồng.
Tuyến dài hơn 14 km, sử dụng 55 xe buýt loại 80 chỗ với giá là 5 tỷ đồng một xe.
Tuy nhiên, khi đi vào hoạt động, BRT Kim Mã Yên Nghĩa đã bộc lộ một số mặt hạn chế.
Khi đã lấy 1/3 mặt cắt của trục xuyên tâm Giảng Võ Láng Hạ Lê Văn Lương.
Làm đường ưu tiên.
Hiệu quả giảm, ùn tắc giao thông của tuyến BRT Kim Mã Yên Nghĩa cũng không đạt được.
Thực tế, tuyến đường di chuyển Kim Mã Lê Văn Lương, Tố Hữu luôn bị ùn tắc vào giờ cao điểm.
Quy hoạch chung của thủ đô năm 2011 và quy hoạch giao thông vận tải năm 2000.
Thành phố có 8 tuyến BRT nhưng hiện nay mới làm được một.
Đó là tuyến BRT số 1 Kim Mã Yên Nghĩa.
Như vậy, vấn đề đặt ra hiện nay là.
Hà Nội có nên tiếp tục xây dựng các tuyến BRT còn lại theo quy hoạch hay không?
Cùng với đó thì cần phải có những cái giải pháp gì trong phát triển xây dựng giao thông công cộng hiện nay?
Để làm rõ hơn nội dung này, vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chuyên gia đô thị, kiến trúc sư Trần Huy Ánh.
Ủy viên Thường vụ Hội Kiến trúc sư Hà Nội sẽ có những phân tích chi tiết.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
đầu tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình quang nhân dân
Thưa ông, qua theo dõi 8 năm tuyến BRT đi vào vận hành và hoạt động.
Thì ông có những cái chia sẻ cụ thể như thế nào về loại hình giao thông công cộng này ạ?
Loại hình BT này là một cái mô hình rất thích hợp cho những nước đang phát triển.
Nó là một cái phương tiện vận chuyển khối lượng lớn, tốc độ cao.
Nhưng mà lại rất phù hợp với nền kinh tế mà không đủ nhiều tiền.
Để đầu tư những cái tuyến sắt, đường sắt, tàu điện ngầm.
Hay là tuyến trên cao.
So với đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông đi cùng một phía hướng tuyến, chạy song song với nhau.
Nhưng mà cái tuyến đường sắt Cát Linh không chỉ 18.000 tỷ.
So với hơn 1.000 tỷ, có 6% chi phí rất thấp.
Nhưng cái chi phí còn thấp hơn rất nhiều so cái việc mà duy tu vận hành một cái tuyến đường sắt như thế.
Để vận hành đường sắt Cát Linh là chúng ta phải hỗ trợ tiền vận hành là 400 tỷ.
Trong khi đó tuyến BRT là thấp hơn rất là nhiều.
Nhưng điều kỳ diệu đã xảy ra là lượng khách của BIT là 8,3 triệu người trong một năm.
Trong khi đó, tuyến đường sắt đô thị chỉ có 8,2 triệu.
Do vậy là nó là một cái điều tốt.
Ở nước ngoài nhưng đem về Hà Nội nó không tốt.
Không phải vì nó không tốt mà do chúng ta tích hợp giao thông và đô thị không tốt.
Vâng, thưa ông, qua thực tế thì chúng ta có thể thấy những ưu và nhược điểm của tuyến BRT khi mà vận hành.
Vậy thì qua đó thì chúng ta sẽ có được những cái bài học.
Kinh nghiệm như thế nào nếu như tới đây chúng ta phát triển hệ thống loại hình BRT?
Hay là các hoạt động giao thông công cộng khác ạ?
Trong 8 năm vừa qua, chúng ta đánh giá BIT không công bằng.
Chúng ta đã thấy những cái khó khăn của nó và chúng ta điều chỉnh chậm chạp so với cái nhu cầu cần thiết của nó.
Nếu chúng ta chỉ cần nhấc nó trên cao và làm tách nó ra cái lối đi tiếp cận với cái nhà ga của nó.
Với những cái tòa nhà cao tầng giống như một cái tuyến chính của đường giao thông.
Nội đô Thái Lan thì chúng ta sẽ thu hút được rất nhiều người đi BIT.
Chúng ta sẽ làm cho các cái giao thông kết nối giữa cái tòa nhà dày đặc.
Hai đường Lê Văn Lương rất dễ dàng và chúng ta giải phóng được toàn bộ.
Cái mặt đường tầng 1 cho những cái phương tiện di chuyển bình dân khác.
Như vậy là trước khó khăn chúng ta không nghiên cứu kỹ, không đánh giá đúng, toàn diện.
Kể cả về kỹ thuật, kể cả về kinh tế, kể cả về thói quen đi lại.
Mà chúng ta nghĩ ra những cái phương án dễ dãi để mà nghĩ rằng có thể thay đổi được nó.
Thì chúng ta lại tiếp tục gặp phải những thất bại mới.
Vâng, thưa ông, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết thì dự kiến thì sẽ thay thế tuyến BRT này.
Bằng tuyến đường sắt đô thị số 11.
Vậy thì qua theo dõi, ông đánh giá như thế nào về tính khả thi của việc thay thế loại hình giao thông công cộng này?
Cũng như là chúng ta cần có những cái lộ trình cụ thể như thế nào.
Để tính toán xây dựng một hệ thống giao thông công cộng đồng bộ hiện nay tại Hà Nội ạ?
Thực tiễn chúng ta phải đối mặt với khó khăn di chuyển rất nhiều.
Và chúng ta cũng phải sử dụng những phương tiện giao thông công cộng chi phí thấp.
Từ đầu tư cho đến vận hành và thích hợp với nền kinh tế thì đấy mới là cái cứu cánh cho một thành phố.
Chứ không phải là chúng ta vẽ nhiều những con đường sắt.
Nhưng mà 20 năm chúng ta không làm nổi một con đường.
Trong khi đó hàng ngày hàng giờ chúng ta phải đối mặt với những các cái sức ép rất lớn từ cái phương tiện cá nhân.
Ngay ngày hôm nay thì còn có thể còn rất trục trặc.
Thì việc các cái người dân đi đến các cái nhà ga còn khó khăn.
Nếu như chúng ta vừa phát triển giao thông đô thị.
Nhưng chúng ta chỉnh trang đô thị, chúng ta thiết kế đô thị.
Làm sao cái tiếp cận của cái người đi phương tiện giao thông.
Từ nhà qua đường đi bộ, qua xe đạp đến được xe buýt với giá rẻ.
Phát triển được đến mức độ nào đó.
Khi khối lượng khách đủ lớn, khi nền kinh tế đủ mạnh.
Khi nền công kỹ nghệ chúng ta đủ phát triển.
Thì ta chuyển sang những cái phương tiện mà chi phí cao.
Công nghệ lớn và nhiều tiện nghi hơn, rất dễ dàng.
Và đấy chính là con đường đi của tất cả các thành phố.
Thành công trên thế giới.
Một lần nữa trân trọng cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Các cơ sở y tế không được từ chối người bệnh cấp cứu.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Là thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.

bộ y tế có văn bản yêu cầu của các cơ sở y tế
bộ y tế yêu cầu các đơn vị trực thuộc bảo đảm công tác khám chữa bệnh
Cấp cứu tai nạn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Bộ Y tế đề nghị các cơ sở y tế tổ chức tốt việc cấp cứu, khám chữa bệnh.
Đảm bảo tất cả người bệnh cấp cứu được khám và điều trị.
Không được từ chối hoặc xử trí chậm trễ trường hợp cấp cứu.
Nếu trái tuyến, trái chuyên khoa.
Cần xử lý cấp cứu ban đầu ổn định.
Giải thích đầy đủ cho người bệnh, người nhà người bệnh.
Trước khi chuyển đi cơ sở y tế khác.
Bộ Y tế cũng yêu cầu đảm bảo thường trực đường dây nóng 24 trên 24 giờ.
Để sẵn sàng chỉ đạo phối hợp chi viện ứng cứu trong trường hợp cần thiết.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Yêu cầu tăng cường các giải pháp phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Đặc biệt doanh nghiệp vận tải không tăng giá cước.
Hoặc có thì phải đáp ứng các biện pháp bình ổn giá cước vận tải.
Theo chỉ đạo của chính phủ và các bộ ngành có liên quan.
Ưu đãi về giá vé cho những người có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách, khuyết tật.
Quy định về việc phân lô bán nền trong luật kinh doanh bất động sản.
2023 sẽ không cho phân lô bán nền tại 105 thành phố thị xã.
Tăng thêm 81 thành phố thị xã so với quy định hiện hành.
Trong đó có Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, có 3 thành phố trực thuộc Trung ương.
Là Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ.
Luật sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.